Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên phúc thẩm vụ án sự cố chạy thận khiến cho 9 người tử vong tại Hòa Bình.
Tuy nhiên, phiên tòa đã bị hoãn do luật sư bào chữa cho bị cáo Hoàng Công Lương vắng mặt.
Tại phiên tòa, Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án tỉnh Hòa Bình xét thấy.
Người bào chữa cho bị cáo Hoàng Công Lương, luật sư Hoàng Văn Hướng vắng mặt, có đơn xin hoãn phiên tòa.
Từ đó, căn cứ vào điều 351, 352, 297 và 299 của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa xét xử vụ án hình sự.
Thời gian mở lại phiên tòa xét xử vụ án dự kiến vào ngày 12 tháng 6 năm 2019.